Theo chương trình kỳ họp thứ 9, sáng nay Quốc hội tiếp tục tiến hành công tác nhân sự.
Với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua các nghị quyết của Quốc hội.
Về bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia, phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ.
Miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Với 95,65% đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Theo đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Với 92,75% đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đối với đồng chí Vương Đình Huệ.
Với 91,72% đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đối với đồng chí Nguyễn Thanh Hải.